Hà Nội đã tiêm hơn 4 triệu liều vaccine covid mười chín.
Tính từ 18 h ngày 13 tháng 9 đến 6 h ngày 14 tháng 9, Hà Nội đã tiêm được 56.731 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Cộng dồn tới 6 giờ ngày 14 tháng 9, toàn thành phố Hà Nội đã tiêm cho các đối tượng trong nghị quyết 21 của chính phủ.
Và phương án 170 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội 4 785 470 mũi tiêm.
Trong đó mũi 1 là 4 381 139 mũi tiêm, mũi 2 là 404 331 mũi, sử dụng 4 370 310 liều vaccine.
Trên 5.359.676 liều vaccine được cấp, đạt tiến độ 80,6% trên tổng số vaccine được cấp.
Về xét nghiệm, tính đến 19 giờ ngày 13 tháng 9, toàn thành phố đã lấy được 2.804.258 mẫu, phát hiện 19 ca dương tính.
Cụ thể số mẫu gộp xét nghiệm PCR là 2.
Mẫu, có 1.103.263 mẫu âm tính và 14 mẫu dương tính, số còn lại đang chờ kết quả xét nghiệm.
Trong số 772.286 mẫu test nhanh kháng nguyên, có 47 mẫu dương tính, sau đó được lấy mẫu xét nghiệm PCR, kết quả có 5 ca dương tính.
về xét nghiệm tính đến mười chín h ngày mười ba tháng chín toàn thành phố đã lấy được hai tám trăm linh bốn hai trăm năm mươi tám bẫu phát hiện bảy mươi chín ca dương tính số còn lại đang chờ kết quả xét nghiệm pcr kết quả có năm ca dương tính